Thông tin từ Bộ đội Biên phòng Long An cho biết lực lượng chức năng thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đóng tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An đã phối hợp với các cơ quan chức năng bắt giữ được 5 đối tượng.
Có liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 19 tháng 7 tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng gồm Hà Quang Tuấn.
Lê Đình Kiên, Vũ Ngọc Duy Anh, Hà Xuân Tuấn Sinh và Trần Bảo Trung.
Cùng có hộ khẩu tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đang lẩn trốn tại Campuchia.
Lực lượng chức năng đã di lý 5 đối tượng này từ Campuchia về đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đồng thời tiến hành các thủ tục bàn giao cho công an tỉnh Thanh Hóa theo quy định.